Là địa phương bị ảnh hưởng bởi cơn bão số 5, hiện tỉnh Bình Định đang tiếp tục khắc phục hậu quả.
Ngành điện là một trong những ngành chịu thiệt hại nặng và phải huy động nhiều lực lượng để sửa chữa.
Hiện Tổng công ty Điện lực miền Trung đã huy động gần 100 người từ các đơn vị và 500 người của Điện lực Bình Định.
Cùng phương tiện đang tích cực sửa chữa hệ thống.
Tại khu kinh tế Nhơn Hội có 28 cột điện bị gãy.
Ngay trong ngày 1 tháng 11, ngành điện đã dựng mới toàn bộ cột và nối điện vào chiều ngày 2 tháng 11.
Toàn tỉnh Bình Định có 68 cột điện trung thế, 37 cột hạ thế bị gãy đổ và hàng chục km đường dây điện.
Toàn bộ 11 huyện, thị xã, thành phố đều có những khu vực bị cắt điện.
Hiện nay một số vùng trũng thấp bị ngập nước vẫn chưa được cung cấp điện trở lại.
Dự kiến đến tối ngày 3 tháng 11, ngành điện sẽ cơ bản cung cấp lại điện cho toàn tỉnh Bình Định.